Thưa quý vị, vào trưa ngày hôm nay 12 tháng 12, Tổng Bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình và phu nhân đã đến thủ đô Hà Nội, bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 12, theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và phu nhân.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Võ Văn Thưởng và phu nhân.
tổng bí thư ban chấp hành trung ương đảng cộng hòa nhân dân trung hoa tập cận bình và phu nhân đã đến thủ đô hà nội bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới việt nam
Phát đại bác chào mừng Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và đoàn đại biểu cấp cao.
Đây là chuyến thăm cấp nhà nước lần thứ ba của đồng chí Tập Cận Bình đến Việt Nam trên cương vị Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Và là lần đầu tiên Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thực hiện riêng chuyến thăm đến một nước từ sau đại hội lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng đối với quan hệ giữa hai đảng, hai nước, khẳng định sự coi trọng, ưu tiên hàng đầu của cả hai nước.
Đối với việc củng cố quan hệ Việt Nam và Trung Quốc phát triển vững chắc, ổn định, bền vững vì lợi ích của cả hai nước.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam và Trung Quốc đang phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó, hiểu biết và tin cậy chính trị giữa hai bên được nâng cao, góp phần củng cố quan hệ chính trị giữa hai đảng, hai nước.
Các chuyến thăm, trao đổi cấp cao và các cấp được tổ chức thường xuyên.
Trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần này, hai bên sẽ điểm lại những kết quả hợp tác đạt được trong thời gian qua.
Trên cơ sở lợi thế, tiềm năng, nhu cầu và nền tảng quan hệ song phương hiện có, hai bên sẽ đề ra những phương hướng, nhiệm vụ.
Nhằm củng cố và phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam và Trung Quốc trong thời gian tới.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Ngay sau lễ đón, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiến hành hội đàm với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình tại trụ sở Trung ương Đảng.